Tỉnh Phú Yên đang xử lý cấp bách sự cố hồ chứa nước La Bách tại thị trấn Hai Riêng.
Huyện miền núi Sông Hinh, bảo đảm hoàn thành và tích nước an toàn trước mùa mưa lũ năm nay.
Hồ chứa nước La Bách có dung tích 2,2 triệu mét khối, đưa vào sử dụng năm 2014 với tổng mức đầu tư 24,6 tỷ đồng.
Năm 2017, phần lớn mái thân đập ở phía hạ lưu của hồ đã bị ngấm nước, sụt lún nghiêm trọng.
Từ thực tế trên, dự án sửa chữa hồ chứa nước La Bách được triển khai với số vốn đầu tư 14,9 tỷ đồng.

Hiện mực nước hồ La Bách xuống thấp, đơn vị thi công đã tập trung công nhân, thiết bị thi công liên tục và được giám sát kỹ thuật chặt chẽ.
Dự kiến ngày 20 tháng 10 năm 2018 sẽ hoàn thành công trình.
Hiện tại đơn vị thi công đã đạt được khối lượng là 95.
Còn lại 5% là đang cố gắng.
Trong vòng 20 ngày nữa là hoàn thành công trường.
Sau khi hoàn thành thì đập sẽ không còn hiện tượng thấm và sẽ tích trữ nước tốt cho bà con phục vụ nông nghiệp.
Hồ chứa nước La Bách phục vụ điều tiết nước tưới cho sản xuất nông nghiệp của thị trấn Hai Riêng và các xã lân cận của huyện Sông Hinh.
Cùng với các giải pháp kỹ thuật, Ban quản lý các công trình xây dựng tỉnh Phú Yên phối hợp cùng với Ủy ban Nhân dân huyện Sông Hinh.
Đã cấm chăn thả ra súc trong vùng hồ chứa, tuyên truyền vận động người dân không xâm phạm khu vực tích nước để bảo đảm an toàn.